Đoàn thanh tra liên ngành Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an đã bắt quả tang.
Công ty cổ phần Dược và Vật tư Thú y Đông Á tại Hà Nội đang sản xuất rất nhiều thực phẩm dinh dưỡng, thuốc thú y chưa được cấp phép.
Đáng chú ý là cơ sở sản xuất của công ty này lại nằm trong khuôn viên của trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật Trung ương.
Đây là khu vực sản xuất của công ty cổ phần dược và vật tư thú y Đông Á.
Tại thời điểm kiểm tra đột xuất, các công nhân của cơ sở này vẫn đang thực hiện sang chiết và đóng gói các loại thuốc thú y dù chưa có giấy chứng nhận thực hành sản xuất.
Đáng chú ý, quy trình sản xuất của công ty này không chỉ không đảm bảo vệ sinh mà an toàn cháy nổ cũng không được đảm bảo khi mà việc hàn xì bằng bình ga được thực hiện ngay trong kho hóa chất.
Điều này là vô cùng nguy hiểm vì cách xưởng sản xuất chỉ vài chục mét là khu vực hàng trăm sinh viên vẫn đang theo học.
Tuy nhiên, lãnh đạo nhà trường lại phủ nhận trách nhiệm.
Của mình. Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục làm rõ những sai phạm của công ty cũng như trách nhiệm của nhà trường trong việc cho đơn vị này thuê đất sản xuất vi phạm pháp luật trong một thời gian dài.